Đến nay tôm hùm giống chưa thể sản xuất nhân tạo. Người nuôi tôm hùm trong nước phần lớn đều mua giống trôi nổi trên thị trường.
Nếu như cách đây vài năm, người nuôi chủ yếu sử dụng con giống đánh bắt từ tự nhiên, thì nay họ chuyển sang dùng giống tôm nhập ngoại.
Điều đáng nói là các loại con tôm giống gần như mất kiểm soát trong kiểm dịch, người nuôi chấp nhận rủi ro được nhờ thua chịu.
Phú Yên là vùng nuôi tôm hùm trọng điểm của cả nước, đạt sản lượng trung bình hàng năm khoảng 650 tấn, chiếm gần 1/3 sản lượng tôm hùm cả nước.
Ngoài yếu tố ô nhiễm môi trường nước làm phát sinh dịch bệnh, việc bị động trong kiểm dịch, chất lượng nguồn giống là mối hiểm họa lâu nay, dẫn đến tôm thường xuyên nhiễm bệnh, chết hàng loạt hoặc đạt sản lượng thấp.

Nuôi lớn đi mà nó có sự cố chết chóc người ta nó mới ra nó kiểm tra.
Trước đây tôm hùm giống tự nhiên đắt hơn tôm nhập ngoại nhưng được nhiều người chọn nuôi với giá cao.
Nay thì hoàn toàn ngược lại, hầu hết người nuôi chọn con giống nhập trôi nổi với giá một con 50.000 đồng.
Cao hơn tôm tự nhiên 10 đồng.
Dù chọn giống tôm tự nhiên hay nhập ngoại, người nuôi vẫn phải chấp nhận rủi ro dịch bệnh.
Vì con giống gần như không được kiểm dịch hoặc vận chuyển dài ngày làm mất sức.
Hiện nay giống thì thả trên điều kiện của vịnh Xuân Đài thì bữa nay thì nó đa số là giống Nhật.
Cái này thì cũng thị xã cũng đã nhiều lần kiến nghị với tỉnh chỉ đạo Sở Nông nghiệp trưởng thôn.
Kiến nghị cùng với Bộ Nông nghiệp.
Bởi vì hiện nay nhập là nhập ở các cái nước thí dụ như là ở Philippines rồi là Malaysia, Indo vân vân.
Thì cái nguồn này thì nhập nhập thông qua cái kênh giám sát quản lý của Bộ Nông nghiệp và Nông thôn.
Cái này thì xã cũng đã nhiều lần kiến nghị với tỉnh, thì sở nông nghiệp đã kiến nghị với bộ.
Bởi vì thực tế hiện nay là với cái lượng nhập thế này thì góc độ địa phương là không thể quản lý được.
Cho nên là rất là khó.
Và với cái áp lực về cái lượng giống rất lớn du nhập từ bên ngoài về thì.
Cái việc kiểm soát về cái hệ thống trên lồng bè cũng là một vấn đề.
Nó rất là khó khăn.
Nghề nuôi tôm hùm ở tỉnh Phú Yên đã hình thành từ gần 30 năm nay.
Và hiện đang dẫn đầu cả nước về sản lượng, mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Và cũng từng ấy thời gian.
Người nuôi tôm hùm thường xuyên phải đối mặt với rủi ro, nơm nớp lo sợ.
Từ khi thả con giống đến kỳ thu hoạch.
Việc chủ động chọn được con giống khỏe mạnh.
Có sự kiểm soát kiểm dịch của các ngành chức năng là điều họ mong muốn nhất hiện nay.